Nhiệm vì cộng đồng của một người lái xe. Thưa quý vị và các bạn, trong công tác phòng cháy chữa cháy, việc chủ động xử lý được đám cháy ngay từ lúc mới phát sinh có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong việc giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Chậm một phút, thậm chí một giây thôi, có thể mọi chuyện đã hoàn toàn khác.
Hy vọng rằng tinh thần dũng cảm của anh Đinh Thành Trung sẽ tiếp tục được lan tỏa để mỗi người dân hiểu hơn về trách nhiệm, vai trò của mình trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cũng bởi hiểu được phương châm bốn tại chỗ và sự tự giác của người dân có vai trò quyết định.
Thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã tập trung xây dựng nhiều mô hình, cách làm sáng tạo, huy động sự tham gia của nhân dân địa phương vào công tác phòng cháy chữa cháy.
Không phải một mà có tới 5 bình chữa cháy được trang bị sẵn trong nhà.
Là hộ có nhà vừa ở vừa kinh doanh, anh Lộc hiểu rõ nguy cơ cháy nổ thường trực trong gia đình mình cao gấp nhiều lần.
Mở thêm một lối thoát nạn như thế này.
Nếu có sự cố cháy nổ, chắc chắn sẽ không có thương vong về người xảy ra.
Mọi người dân đều có quyền lợi và có trách nhiệm để bảo vệ phòng cháy cháy nổ, để nâng cao ý thức được tốt.
Chính vì thế thì mỗi hộ gia đình cũng nên trang bị một số bình phòng cháy trong nhà để đề phòng cảnh giác.
Trong khi xảy ra tai nạn thì mình có thể là tránh thiệt hại tính mạng cũng như để bảo vệ tài sản cho gia đình mình.
Khi cái trục đường.
Ở trước mặt đối diện đây này thì cũng có chập điện liên quan đến đường dây điện của tổ dân phố.
Trong nhà tôi thì cũng có mình thì anh em cũng chạy đến lấy ra để tạm thời dập tắt đám cháy kịp thời.
Trang bị bình bọt cứu hỏa và tạo lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Những việc làm tưởng chừng như đơn giản như thế này, nhưng khi có cháy nổ xảy ra.
Sẽ giúp cho chủ cơ sở có thể dễ dàng xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh.
Và có thể đảm bảo an toàn cho các thành viên trong gia đình của mình.
Trên địa bàn thành phố Phủ Lý thì có những khu dân cư đã đạt được độ phủ đến 90.
Các chủ cơ sở, các cơ sở sản xuất, nhà ở kết hợp kinh doanh trang bị bình bọt cứu hỏa.
Và trang bị lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Gia đình ông Luận cũng vậy.
Ngay khi xây dựng ngôi nhà này, vì chỉ có hai vợ chồng đã lớn tuổi sinh sống.
Ông làm ngay chuồng cọp để tránh bị trộm cắp tài sản.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng hộ, lực lượng công an cơ sở.
Đã hướng dẫn tuyên truyền cho ông và các hộ gia đình trên địa bàn.
Mở cửa lồng sắt, chuồng cọp, vừa đảm bảo an toàn cho ngôi nhà.
Vừa không sợ bị mắc kẹt nếu có cháy xảy ra.
Trong gia đình thì không những là sinh hoạt không mà còn kinh doanh nữa.
Cho nên là cái vấn đề mà có thể cái hỏa hoạn nó xảy ra thì không thể ai lường trước được.
Cho nên là cũng nên khuyên mọi gia đình là chúng ta nên.
Có thiết kế cái lối thoát cho nó an toàn để khi mà xảy ra vấn đề gì.
Thì nó không có xảy ra được cái trường hợp tang thương.
Người dân trên địa bàn phường Trần Hưng Đạo rất là ủng hộ và chấp hành cái việc phòng cháy.
Chữa cháy đối với từng hộ gia đình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Và cho đến thời điểm này thì trên địa bàn phường thì cũng đã đạt được 90% các cái hộ gia đình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thì đã có trang bị được bình chữa cháy và vận động những cái hộ mà có chuồng cọp.
Thì là nên là mở thêm một cái cửa thoát hiểm ở phía trên hoặc đằng sau.
Tháng 1 năm 2022, toàn quốc xảy ra 153 vụ cháy, làm chết 9 người và 9 người bị thương.
Nguyên nhân các vụ cháy chủ yếu là do sự cố liên quan đến hệ thống điện và sơ suất bất cẩn.
Khi sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt. Cháy vẫn chủ yếu xảy ra ở các hộ gia đình.
Và vì vậy, Bộ Công an tiếp tục yêu cầu công an các đơn vị địa phương nhân rộng mô hình.
Mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong từng khu dân cư.
Phong trào toàn dân phòng cháy cháy phải được sự quan tâm vào cuộc của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Thực tế đã cho thấy rằng là ở cái nơi đâu mà người đứng đầu cấp ủy chính quyền địa phương.
Mà có sự quan tâm vào cuộc thì ở đấy thì công tác phòng cháy chữa cháy nói chung.
Và phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy nói riêng sẽ đạt được những kết quả.
Còn nếu mà ngược lại thì sẽ xảy ra tình trạng là khoán trắng cho lực lượng công an để thực hiện việc này.
Dẫn đến bỏ lọt, bỏ sót cái cơ sở.
Và ở những nơi đó thì sẽ xảy ra cái nguy cơ mất an toàn và xảy ra cái sự cố cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng.
Khu dân cư an toàn, doanh nghiệp kiểu mẫu, an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Là hai trong số nhiều mô hình đang được các địa phương tập trung xây dựng và duy trì.
Mong muốn từng bước nâng cao nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Chủ hộ gia đình cũng như những người đứng đầu các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thời điểm sau Tết Nguyên đán và khi thực hiện chủ trương thích ứng an toàn với dịch bệnh COVID-19.
Các doanh nghiệp bắt đầu trở lại với hoạt động sản xuất.
Qua công tác kiểm tra, hướng dẫn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng dự báo.
Đây là thời điểm tình hình cháy nổ.
Có diễn biến phức tạp. Nhiều đơn vị do tập trung khôi phục sản xuất, kinh doanh và chống dịch nên dễ lơ là và chủ quan trong công tác phòng cháy chữa cháy. Thường thì trong các cái công ty, trong các khu công nghiệp thì sẽ hay xảy ra các lỗi đặc phổ biến như là về không đảm bảo về nguồn nước. Thứ hai nữa là trong các kho chứa thì các cái công ty đấy thì hay thường xếp hàng hóa chất cao.

qua công tác kinh doanh hướng dẫn lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy cháy cũng dự báo
đây là thời điểm tình hình cháy cháy cháy

Phòng cháy chữa cháy không phải là công việc có thể thành công trong ngày một, ngày hai.
Tìm ra những mô hình thiết thực, tuyên truyền, vận động với nhiều cách thức phù hợp với từng đối tượng khác nhau.
Lực lượng công an tại cơ sở bằng rất nhiều cố gắng đã từng bước nâng cao trách nhiệm của người dân.
Trong việc tự bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho gia đình mình.
Duy trì thực chất, tạo sự lan tỏa mạnh mẽ.
Có như vậy, những phong trào trong công tác phòng cháy chữa cháy mới có thể được nhân rộng và đảm bảo hiệu quả.
Thưa quý vị, khu vực Hà Nội và các tỉnh phía Bắc đang bước vào những ngày rét đậm rét hại.
Do đó, nhu cầu của người dân trong việc sử dụng các thiết bị sưởi, bình nóng lạnh hay đốt than sưởi ấm tăng rất cao.
Tuy nhiên, các hoạt động này nếu không chú ý hay có tâm lý chủ quan trong quá trình sử dụng.
Đều có thể dẫn đến những hậu quả.
Đáng tiếc, tiểu mục Bạn nên biết sẽ đề cập chi tiết hơn về vấn đề này.
Tại hộ gia đình này, do việc lắp đặt đèn sưởi cộng với thiết bị nóng lạnh đều là những thiết bị có công suất cao.
Lại đấu chung vào một đường dây điện đã dẫn đến chập cháy ổ điện.
Rất may là thời điểm xảy ra cháy, gia đình có người ở nhà nên đã kịp thời phát hiện và xử lý.
Vào mùa đông ấy thì hay bật đèn sưởi như thế này thì nó cũng xảy ra sự cố là vì là lúc đầu thì là gia đình cũng không tính trước.
Cái vấn đề lượng điện nó tải thì là đưa hết cả đường bình nóng lạnh rồi là đèn sưởi vào chung một cái phía công tắc như thế này.
Thì nó cũng sự gây ra là nó bị cháy nổ ở phía bên trong cái này vì là do quá tải. Thế thì.
Sau đấy thì tôi cũng đưa trích một bớt một cái đường điện bình nóng lạnh ra phía bên ngoài thì là hoàn toàn an toàn.
Không có vấn đề gì nữa.
Một loại thiết bị cũng luôn tiềm mẩn nguy cơ cháy nổ vào mùa đông, đó chính là bình nóng lạnh.
Đây là những hình ảnh chập cháy, cháy nổ bình nóng lạnh đã xảy ra tại các hộ gia đình trong thời gian qua.
Đối với các nguyên nhân các vụ cháy thì theo thống kê thì có tới 80% các cái vụ cháy là do sử dụng các cái thiết bị tiêu thụ điện.
Đối với mùa đông thì về cái nhu cầu về cái sử dụng các cái thiết bị sưởi ấm và cái thiết bị mà phục vụ cho tắm nóng lạnh.
Tăng cao để mà tăng cường các biện pháp về phòng cháy cháy ở trên địa bàn.
Thì lực lượng phòng cháy cháy cũng tiếp tục tham mưu cho Ủy ban quận để có những cái chỉ đạo về cái công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức về phòng cháy cháy, tập huấn nghiệp vụ về phòng cháy cháy, đặc biệt là các ban ngành vào cuộc.
Và bên ngành điện lực thì có cái quan tâm và tiếp tục tham mưu để thực hiện về cái việc mà bó gọn các đường dây dẫn điện ở trên cao và thanh thải và đi ngầm.
đây cũng là một cái có thể hạn chế
Hạn chế được cái sự cố mà cháy nổ do cái sự cố về điện.
Người dân nên lưu ý, do các thiết bị sưởi có tuổi thọ nhất định nên phải kiểm tra kỹ lưỡng dây dẫn trước khi dùng.
Ngay từ khi mua các thiết bị sưởi, cần tham khảo cách sử dụng, đọc hướng dẫn, lưu ý lại các điểm chính cần thiết là công suất, điện áp, mức nhiệt, khoảng cách đặt, vị trí đặt để có thể đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối không được cắm quả sưởi vào ổ cắm vượt quá mức điện áp quy định.
Dễ xảy ra cháy, nổ, hư hỏng thiết bị.
Phổ biến các nguyên tắc hoạt động của thiết bị sửa cho người trong nhà cùng biết.
Theo dự báo, mùa đông năm nay sẽ còn tiếp tục xảy ra những đợt rét đậm rét hại.
Chính vì vậy, người dân cần hết sức lưu ý trong việc chống chọi với giá rét.
Dù với hình thức nào thì cũng cần chủ động đảm bảo an toàn trong công tác phòng cháy chữa cháy và đảm bảo sức khỏe cho bản thân và những người xung quanh.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.